Thưa quý vị và các bạn, thống kê của cơ quan chức năng cho biết, đến ngày 31 tháng 8 năm 2000.
Tại Việt Nam có 74 tạp chí điện tử đã được Bộ Thông tin và Truyền thông cấp giấy phép hoạt động báo chí.
Trong đó 65 tạp chí điện tử có tạp chí in, 9 tạp chí điện tử độc lập. Cơ quan chủ quản của tạp chí điện tử khá đa dạng như.
Tổ chức chính trị xã hội nghề nghiệp, tổ chức xã hội nghề nghiệp, tổ chức xã hội, cơ quan đảng, nhà nước, tổ chức chính trị xã hội, nhà trường.
Về trang thông tin điện tử tổng hợp, đến ngày 31 tháng 7 năm 2019, cả nước đã có
Trang được cấp giấy phép hoạt động báo chí, trong đó 543 trang do Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử, Bộ Thông tin và Truyền thông cấp.
Trang do Sở Thông tin và Truyền thông và một số sở khác của các tỉnh, thành phố cấp.
Trong bài viết đăng hai kỳ trên báo Nhân dân có tiêu đề "Một số vấn đề đặt ra từ thực tế hoạt động của tạp chí điện tử, trang thông tin điện tử tổng hợp".
Tác giả Hà Nam nêu nhận xét.
Khi đã được cơ quan có thẩm quyền cấp giấy phép hoạt động báo chí, mọi tạp chí điện tử và trang thông tin điện tử tổng hợp có trách nhiệm phải bảo đảm là sản phẩm báo chí.
Vận hành theo nội dung đã ghi rõ trong giấy phép hoạt động, từ phù hợp với tôn chỉ mục đích đến cách thức tổ chức bài vở, đáp ứng các nhu cầu của đối tượng phục vụ.
Luôn hoạt động trong khuôn khổ và quy định của pháp luật.
Về tạp chí điện tử, theo khoản 15 điều 3 Luật báo chí năm 2000.
Tạp chí điện tử là sản phẩm báo chí xuất bản định kỳ, đăng tin bài có tính chất chuyên ngành, được truyền dẫn trên môi trường mạng.
Định nghĩa cho thấy tính chuyên ngành của tạp chí điện tử là yếu tố chi phối nội dung của các sản phẩm báo chí này.
Đồng thời xác định việc xuất bản tin bài trên tạp chí điện tử có tính định kỳ tương ứng với tin bài của tạp chí in nếu có, thường được xuất bản theo chu kỳ.
Quy chiếu từ hai nội dung đó.
Theo cơ quan chức năng, thì thời gian qua về cơ bản, một số tạp chí điện tử đã hoạt động phù hợp với tôn chỉ, mục đích.
Tuy nhiên, hoặc có thể do xuất bản định kỳ và việc đăng tin bài có tính chất chuyên ngành khó thu hút bạn đọc.
Hoặc có thể do muốn mượn danh nghĩa một sản phẩm báo chí đã được cấp giấy phép hoạt động báo chí để hợp thức hóa một trang mạng.
Sao cho có thể tồn tại như báo điện tử hay trang thông tin điện tử tổng hợp.
Nên hầu như trên thực tế.
Số tạp chí điện tử nghiêm túc tuân thủ nội dung của giấy phép hoạt động báo chí là khá hiếm hoi.
Phần lớn tạp chí điện tử có xu hướng báo hóa trang mạng của mình.
Thậm chí có xu hướng xa rời, đi ngược tôn trì mục đích đã ghi trên giấy phép hoạt động báo chí.
Đó là tình trạng cần sớm khắc phục.
Về hình thức, theo cơ quan chức năng.
Thì biểu hiện rõ nhất của tình trạng trên là giao diện trang chủ một số tạp chí điện tử.
Không ghi rõ tên cơ quan chủ quản, tên lãnh đạo cơ quan báo chí.
Giấy phép hoạt động báo chí là tạp chí điện tử.
Nhưng trên giao diện lại ghi là báo điện tử.
Thông tin về giấy phép xuất bản báo chí không cụ thể.
Thời gian cấp, cơ quan cấp.
Có giao diện trang chủ của tạp chí điện tử được thiết kế tương tự giao diện trang chủ báo điện tử.
Với các chuyên mục cập nhật tin tức thời sự qua các tiêu đề như 24 giờ, 24 trên 7.
Thiếu địa chỉ hộp thư điện tử.
Số lượng tin bài do tòa soạn tạp chí điện tử tổ chức bị lấn át.
So với số lượng tin bài khai thác từ các nguồn khác và đôi khi không ghi rõ nguồn.
Tuy nhiên, vấn đề đáng quan tâm hơn cả là nội dung thông tin công bố trên tạp chí điện tử.
Theo đó, nhiều tạp chí điện tử sa đà vào những vấn đề thời sự chính trị xã hội.
Cụ thể là tập trung vào các hiện tượng tiêu cực trong công tác bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Môi trường, xây dựng, các vụ án mạng.
Tin bài từ báo in hoặc báo điện tử khác.
Tự tiến hành bài điều tra phóng sự, phỏng vấn bình luận thời sự.
Thậm chí có tạp chí điện tử đăng video clip, phim tài liệu, phóng sự hình ảnh như chương trình truyền hình.
Với nội dung hoàn toàn không liên quan tôn chỉ mục đích.
Dù rằng việc được cung cấp thông tin, tiếp xúc các bình luận và đánh giá.
Biểu dương, khuyến khích, cảnh báo về các vấn đề, sự kiện.
Hiện tượng xã hội và con người trong lĩnh vực chính trị, kinh tế.
Văn hóa, giáo dục, khoa học, thể thao, sức khỏe ở Việt Nam và thế giới.
Là nhu cầu chung của bạn đọc, song tính chuyên ngành của sản phẩm báo chí.
Đã được ghi rõ trong giấy phép hoạt động của mỗi tạp chí điện tử.
Đã bao hàm sự khu biệt, giới hạn về thông tin.
Vì vậy, mỗi tạp chí điện tử cần xác định tính chuyên ngành là chủ đề trọng tâm cơ bản chủ đạo.
Sản phẩm báo chí chủ yếu cung cấp thông tin liên quan lĩnh vực chuyên ngành.
Các tạp chí điện tử có thể điểm xuyết bằng một số thông tin lành mạnh, sinh động.
Nhưng sự điểm suyết đó không phải là cập nhật tin tức thời sự thường xuyên.
Không thể giữ vai trò thông tin chủ đạo và lấn át, biến tính chuyên ngành.
Chỉ còn là cái cớ để tạp chí điện tử vượt ra ngoài khuôn khổ tôn trì mục đích.
Để tồn tại như báo điện tử.
Đáng tiếc là trên thực tế, tình trạng vượt ra ngoài khuôn khổ tôn trì mục đích.
Lại khá phổ biến trên một số tạp chí điện tử.
Không quá khó để nhận thấy điều này.
Khi khảo sát tại rất nhiều tạp chí điện tử.
Chẳng hạn là tạp chí điện tử của tổ chức Người Mẫu.
Nhưng lại tràn ngập thông tin diễn viên ca sĩ trong nước và quốc tế.
Với các tít bài như Lý Băng Băng vòng một phẳng lì đối lập với Angela Baby.
Căng đầy trên thảm đỏ.
Pha xử lý váy lộ liễu nhưng vô cùng đáng yêu của H'Hen Niê trước nguy cơ lộ hàng.
Cùng với đó là một số chuyên mục mục công nghệ, xe, bóng đá.
Mobile, internet, du học, giảng đường, hẹn yêu.
Dù có lượng tin bài rất lớn.
Song phần lớn đều không liên quan hoặc không đúng với tôn chỉ, mục đích.
Tạp chí điện tử khác lại có chuyên mục tin tức thời sự 24 giờ mới nhất, nóng nhất hôm nay.
Liên tục cập nhật tin tức thời sự ở trong nước và ngoài nước.
Tồn tại cùng các mục hoàn toàn không liên quan lĩnh vực hoạt động của cơ quan chủ quản.
Như kết quả sổ số, giá vàng, tỷ giá ngoại tệ.
Hoặc loạt bài phóng sự điều tra.
Tương tự, tạp chí điện tử có cơ quan chủ quản là một tổ chức liên quan.
Tới các lĩnh vực giáo dục, khoa học, văn hóa.
Có xu hướng báo hóa khá đậm nét với các chuyên mục liên tục cập nhật thông tin.
Trên hầu hết lĩnh vực trong nước và quốc tế.
Đồng thời còn có các chuyên mục về thế giới, kinh tế, địa ốc.
Với số tin bài phần lớn không phù hợp với chức năng nhiệm vụ.
Lĩnh vực hoạt động của cơ quan chủ quản.
Hay một tạp chí điện tử có cơ quan chủ quản liên quan mỹ nghệ kim hoàn đá quý.
Nhưng lại có tin bài hoàn toàn không liên quan gì đến mỹ nghệ kim hoàn đá quý.
Như khai trương xưởng thực hành đào tạo kỹ thuật ô tô.
Kinh tế ven biển, doanh nghiệp dệt may.
Sơ sợi Việt Nam trong căng thẳng tiền tệ.
Bí quyết cải thiện da khô mạn tính.
Rủi ro khiến nhà đầu tư bất động sản mất sạch.
về trang thông tin điện tử
Trang thông tin điện tử tổng hợp theo khoản 20 điều 3 Luật báo chí năm 2000.
Đó là địa chỉ thu thập tổng hợp thông tin để cung cấp cho người đọc theo đường dẫn.
Không được vi phạm quy định pháp luật về sở hữu trí tuệ.
Việc tổ chức sản xuất bài vở không phải là chức năng, nhiệm vụ của trang thông tin điện tử tổng hợp.
Tuy nhiên trên thực tế, một số trang thông tin điện tử tổng hợp xây dựng giao diện như báo điện tử gây nhầm lẫn cho người đọc.
Tên miền của một số trang thông tin điện tử tổng hợp chứa các ký tự như báo, phóng viên, tạp chí, nên dễ khiến cho người đọc lầm tưởng đó là thông tin chính thức của quốc gia, vùng, miền, tỉnh, thành phố.
Đặc biệt, một số trang thông tin điện tử tổng hợp tổ chức vận hành sản xuất tin bài như báo điện tử với quy trình viết duyệt đăng tin bài.
Có cơ chế sử dụng, cấp giấy giới thiệu để phóng viên, cộng tác viên đi tác nghiệp viết bài.
Hoặc yêu cầu các cơ quan tổ chức doanh nghiệp phải có trách nhiệm cung cấp thông tin như với cơ quan báo chí, hoặc yêu cầu ký hợp đồng quảng cáo.
Đáng lo ngại hơn, một số trang thông tin điện tử tổng hợp có xu hướng tập trung khai thác tổng hợp tin bài có nội dung tiêu cực hoặc các vấn đề sự kiện hiện tượng thường được gọi là mặt trái của xã hội.
Hiện nay, trên mạng còn xuất hiện nhiều trang thông tin điện tử tổng hợp tiếng Việt có tên miền quốc tế.
Máy chủ đặt ở nước ngoài, không có giấy phép hoạt động báo chí, không xác định được chủ sở hữu, hoạt động theo nhãn quan, mục đích của người điều hành. Một số trang trong đó được tạo ra nhằm chống phá Việt Nam qua thủ đoạn chỉ khai thác tổng hợp thông tin tiêu cực, bịa đặt, bài bình luận phỏng vấn theo hướng bôi đen từ địa chỉ truyền thông của các thế lực thù địch và một số tổ chức cá nhân thiếu thiện chí với Việt Nam. Với việc vượt.
Cố tình lập lờ giữa tạp chí điện tử, trang thông tin điện tử tổng hợp với báo điện tử, mà không ít sản phẩm báo chí này đã chưa làm tốt chức năng định hướng dư luận, xây dựng con người và gây bức xúc xã hội, gây khó khăn cho hoạt động sản xuất kinh doanh của một số doanh nghiệp.
Năm 2018, sau khi làm việc với 15 tạp chí điện tử, cơ quan chức năng đã xử phạt vi phạm hành chính 11 đơn vị vì không thực hiện đúng tôn chỉ mục đích và quy định ghi trong giấy phép hoạt động báo chí.
Tháng 8 năm 2019, cơ quan chức năng cũng đã xử phạt một tạp chí điện tử 57 triệu đồng vì hoạt động chuyên trang không phép, thông tin sai sự thật, sử dụng hình ảnh bản đồ Việt Nam nhưng không thể hiện chủ quyền quốc gia.
Điều này cho thấy đã tới lúc cần giải quyết rốt ráo hiện tượng tạp chí điện tử, trang thông tin điện tử tổng hợp vận hành không phù hợp với quy định được ghi rõ trong giấy phép hoạt động báo chí.
Để các tạp chí điện tử, trang thông tin điện tử tổng hợp hoạt động đúng tôn chỉ mục đích.
Góp phần triển khai có hiệu quả quy hoạch phát triển và quản lý báo chí toàn quốc đến năm 2025 đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Trước hết, cần khảo sát đánh giá cụ thể thực trạng hoạt động của tạp chí điện tử, trang thông tin điện tử tổng hợp.
Từ đó sửa đổi, bổ sung một số quy định liên quan trong luật báo chí năm hai nghìn mười.
Đồng thời rà soát tổng thể sửa đổi quy định hiện hành nhằm lượng hóa cụ thể để tạp chí điện tử thể hiện đúng với tính chất tạp chí.
Kiên quyết không để tồn tại hiện tượng sử dụng giấy phép hoạt động báo chí của tạp chí điện tử để xuất bản báo điện tử.
Cần có quy định cụ thể về nguồn tin trang thông tin điện tử tổng hợp được phép tổng hợp.
Thỏa thuận bản quyền giữa cơ quan báo chí với trang thông tin điện tử tổng hợp cần thể hiện rõ trách nhiệm bảo đảm thông tin tích cực luôn là nội dung chủ đạo.
Cùng với đó là quy định về việc hiển thị trên trang mạng, quy trình quản lý thông tin đã khai thác tổng hợp, quy định về quyền hạn.
Nhiệm vụ của người chịu trách nhiệm nội dung và nhân viên làm việc tại tạp chí điện tử, trang thông tin điện tử tổng hợp.
Quy định về giao diện, tên miền, chuyên mục và mục để không tạo sự nhầm lẫn với cơ quan báo chí.
Đặc biệt, cần bổ sung biện pháp xử phạt nghiêm khắc đối với sai phạm.
Chính phủ cần sớm ban hành nghị định hoặc Bộ Thông tin và Truyền thông có thông tư quy định xử phạt vi phạm hành chính trong hoạt động báo chí xuất bản.
Giúp các cơ quan chức năng có hành lang pháp lý đủ mạnh.
chính phủ cần sớm ban hành nghĩ định hoặc bộ thông tin và truyền thông có hành lang pháp lý đủ
Cơ quan chủ quản, của các cá nhân làm việc tại tạp chí điện tử, trang thông tin điện tử tổng hợp.
Nếu cơ quan chủ quản thiếu trách nhiệm và lơ là trong giám sát, sẽ đầy sản phẩm báo chí vào tình trạng vi phạm pháp luật.
Không thể xem nhẹ ý thức trách nhiệm của cơ quan chủ quản, của các cá nhân làm việc tại tạp chí điện tử, trang thông tin điện tử tổng hợp.
Họ chính là yếu tố có vai trò quan trọng nhất trong sự tồn tại phát triển mỗi tạp chí điện tử, mỗi trang thông tin điện tử tổng hợp.
Chưa kể, xét từ bất cứ phương diện nào thì công chúng vẫn là đối tượng phục vụ duy nhất của tạp chí điện tử, trang thông tin điện tử tổng hợp.
Cần tạo cơ chế giúp công chúng có quyền tham gia giám sát, đánh giá, góp ý kiến, biểu dương thành tựu, phê phán hiện tượng tiêu cực trong hoạt động của mỗi tạp chí điện tử, trang thông tin điện tử tổng hợp.
Và nhận diện các tạp chí điện tử, trang thông tin điện tử tổng hợp hoạt động trái phép hoặc là công cụ của các thế lực thù địch và một số tổ chức cá nhân thiếu thiện chí hoạt động chống phá.
Nói tóm lại, sự hoàn chỉnh và nghiêm khắc về mặt luật pháp trong tổ chức, quản lý sự vận hành của các tạp chí điện tử, trang thông tin điện tử tổng hợp, ý thức trách nhiệm, sự nghiêm túc của cơ quan chủ quản và cá nhân có vai trò tổ chức, thực hiện tạp chí điện tử, trang thông tin điện tử tổng hợp.
Ý thức công dân và tinh thần tích cực chủ động trong tiếp nhận thông tin, ý kiến thiện chí, thiết thực của công chúng sẽ là cái yếu tố cần thiết giúp các tạp chí điện tử, trang thông tin điện tử tổng hợp phát huy tính tích cực xã hội, đóng góp hiệu quả vào sự nghiệp xây dựng, bảo vệ Tổ quốc.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần trích bài "Một số vấn đề đặt ra từ thực tế hoạt động của tạp chí điện tử, trang thông tin điện tử tổng hợp của Hà Nam".
bài đăng hai kỳ cho các bạn
Trong một bình luận phê phán báo Nhân dân. Chương trình tạm dừng ở đây. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.